Chương trình phát triển nhà ở của thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2020 sẽ ưu tiên phát triển tại 5 huyện ngoại thành và 6 quận vùng ven thành phố.
Các dự án nhà ở xã hội sẽ tập trung tại quận 2, quận 7, quận 9, quận 12, quận Tân Bình, quận Thủ Đức.
Và tại 5 huyện ngoại thành là Hóc Môn, Củ Chi, Bình Chánh, Nhà Bè, Cần Giờ.
Đối với khu vực 5 huyện, tập trung hoàn thiện các dự án dở dang, rà soát, thu hồi các dự án chậm triển khai.
Ưu tiên phát triển nhà theo dự án tại các thị trấn, khu dân cư nông thôn và khu vực đã có hệ thống hạ tầng kỹ thuật kết nối đồng bộ với những tuyến giao thông chính.
Dự kiến vốn để phát triển nhà ở trong giai đoạn 2016-2020 là khoảng 317.000 tỷ đồng.
Trong đó, vốn đầu tư xây dựng phát triển nhà ở thương mại là trên 82.000 tỷ đồng.
Vốn xây dựng nhà ở riêng lẻ cho các hộ gia đình, cá nhân khoảng 216.000 tỷ đồng.
Vốn đầu tư nhà ở xã hội tối thiểu là gần 22.000 tỷ đồng.